Trung tướng Phan Văn Giang, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam vừa có buổi làm việc với Trung tâm gìn giữ Hòa bình Việt Nam, gặp gỡ động viên trò chuyện với một số cán bộ chiến sĩ từ phái bộ Nam Sudan hoàn thành nhiệm vụ trở về và sĩ quan sắp tới sẽ lên đường làm nhiệm vụ tại Liên Hợp Quốc.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Trung tâm gìn giữ hòa bình cho biết, trong năm 2016 đã tập trung huấn luyện, bồi dưỡng nâng cao năng lực về quân sự, chuyên môn, ngoại ngữ cho các lực lượng chuẩn bị tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại hai phái bộ Cộng hòa Trung Phi và Nam Sudan.
Cũng như đội hình đơn vị bệnh viện dã chiến cấp 2 tại Bệnh viện Quân y 175 triển khai hiệu quả công tác chỉ huy, chỉ đạo và quản lý 12 sĩ quan Việt Nam đang làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Để bảo đảm an toàn tuyệt đối về người và trang thiết bị. Đánh giá cao những kết quả của Trung tâm gìn giữ hòa bình đã làm được, Trung tướng Phan Văn Giang, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam mong rằng tới đây trung tâm sẽ tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được để thực hiện tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và Bộ Quốc phòng giao phó.